Nhằm chuẩn bị tốt nhất cho kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, vào sáng nay tại nhà Quốc hội đã diễn ra hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách, thảo luận về một số dự án luật.
Quốc hội tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 theo hình thức tập trung tại hội trường Diên Hồng kết hợp trực tuyến. Tham dự hội nghị có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì hội nghị. Nhà khoa học, Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách diễn ra trong 2 ngày sẽ cho ý kiến vào 4 dự án luật, gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật sở hữu trí tuệ, luật thi đua khen thưởng sửa đổi, luật điện ảnh sửa đổi và dự án luật kinh doanh bảo hiểm sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, tại kỳ họp thứ nhất vừa qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu chỉ đạo, định hướng cho hoạt động của Quốc hội nhiệm kỳ khóa 15, trong đó đặt ra yêu cầu Quốc hội cần tiếp tục phát huy mạnh mẽ hơn nữa vai trò, vị thế của mình trong việc tạo lập khuôn khổ pháp lý cho các hoạt động của đất nước, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh, đối ngoại, đẩy nhanh tốc độ và nâng cao chất lượng ban hành các văn bản pháp luật, sớm xây dựng hệ thống.
Luật đầy đủ, đồng bộ, đảm bảo chất lượng, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn, ưu tiên xây dựng mới, bổ sung các đạo luật ở các lĩnh vực trọng điểm có ý nghĩa then chốt, có tính khả thi cao, tạo sự bứt phá về phát triển kinh tế xã hội.
Quán triệt sâu sắc chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, ngay từ đầu nhiệm kỳ, Đảng đoàn Quốc hội đã ban hành chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã ban hành kế hoạch số 81 để triển khai thực hiện kết luận 19 của Bộ Chính trị về định hướng chương trình xây dựng pháp luật nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Trong đó xác định 137 nhiệm vụ lập pháp với 8 nhóm định hướng lớn và 70 định hướng cụ thể nhằm hoàn thiện đồng bộ hệ thống pháp luật, huy động quản lý và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực cho phát triển đất nước.
Gợi mở những nội dung cơ bản xin ý kiến các vị đại biểu Quốc hội vào 4 dự án luật.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu các vị đại biểu Quốc hội chuyên trách thể hiện rõ vai trò là lực lượng nòng cốt, then chốt.
Đóng góp nhiều ý kiến chất lượng, tâm huyết về các vấn đề của.
Dự thảo luật cũng như những vấn đề thực tiễn đặt ra để Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện, bảo đảm chất lượng cao nhất.
Trình Quốc hội xem xét quyết định thông qua tại kỳ họp thứ ba.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, các đại biểu Quốc hội chuyên trách đã thảo luận một số vấn đề lớn.
Về việc giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật sở hữu trí tuệ.
Qua thảo luận, đa số ý kiến đại biểu bày tỏ đồng tình, đánh giá cao việc Chính phủ kịp thời bổ sung quy định chặt chẽ hơn.
Về việc cho phép khai thác, sử dụng và phổ biến quốc kỳ, quốc huy, quốc ca trong đời sống xã hội, đặc biệt là trên không gian mạng.
Điều này vừa bảo đảm tính pháp lý, giữ gìn sự trang trọng tôn nghiêm của quốc kỳ, quốc huy, quốc ca.
Vừa đáp ứng nhu cầu phổ biến đến nhân dân, hội nhập quốc tế và nhu cầu thực tiễn.
Phân tích dưới góc độ bản quyền, đại biểu Quốc hội cho rằng nếu không có quy định cụ thể về quyền tác giả, quyền có liên quan.
Thì có thể xảy ra việc nhân danh sáng tạo nghệ thuật để có hành vi cản trở, ngăn chặn sử dụng theo quy định pháp luật.
Đối với quốc kỳ, quốc huy, quốc ca Việt Nam hoặc lợi dụng việc bảo hộ quyền tác giả, quyền liên quan.
Để ngăn chặn cản trở việc tiếp cận, phổ biến, sử dụng thông qua các đối tượng được bảo hộ quyền tác giả, quyền liên quan.
Có chứa quốc kỳ, quốc huy, quốc ca. Do đó, cần thiết có thêm quy định để vừa giữ gìn được tính pháp lý.
Sự tôn nghiêm của quốc kỳ, quốc huy, quốc ca, vừa đáp ứng nhu cầu phổ biến cho nhân dân và hội nhập quốc tế.
Tiếp tục chương trình hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách cuối buổi sáng và chiều nay.
Các đại biểu đã thảo luận về dự án luật thi đua khen thưởng sửa đổi. Qua thảo luận, vấn đề liên quan tới việc đưa phong trào.
Thi đua hướng về cơ sở gắn với lợi ích của người trực tiếp tham gia thi đua đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu bày tỏ tán thành với nhiều nội dung trong báo cáo giải trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và dự thảo luật, đồng thời đánh giá cao việc phân cấp, phân quyền mạnh hơn trong công tác thi đua khen thưởng.
Tuy nhiên, đại biểu cũng cho rằng một số quy định hiện hành về tiêu chuẩn khen thưởng cho doanh nghiệp thuộc khu vực ngoài nhà nước.
Chưa cụ thể, khó áp dụng và đang điều chỉnh bằng văn bản dưới luật. Khắc phục những bất cập nêu trên thì dự thảo.

Và kinh tế tư nhân sẽ được tăng cường và góp phần động viên, khích lệ, thúc đẩy khu vực này ngày càng phát triển.
Liên quan đến việc tặng thưởng huân chương quân công hạng ba dành cho công an và quân đội.
Trung tướng Nguyễn Minh Đức, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Bày tỏ băn khoăn đến điều 21 Nghị định số 91 năm 2017 quy định cán bộ chiến sĩ trong Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân.
Phải có thời gian phục vụ từ 35 năm trở lên.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và đã đảm nhiệm một trong các chức vụ tư lệnh quân đoàn.
Phó Tổng cục trưởng thuộc Bộ Công an hoặc chức danh tương đương từ 5 năm trở lên.
Theo đề án số 04 và kế hoạch số 15 của Bộ Công an về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2022, Cục Đào tạo Bộ Công an là cơ quan thường trực đề án đã tham mưu đề xuất phân công trách nhiệm cho từng thành viên ban chỉ đạo, đề xuất phê duyệt cấu trúc đề thi, nội dung đề thi, đơn vị soạn thảo đề thi và danh mục nội dung thi, xây dựng dự thảo quy chế tổ chức kỳ thi của Bộ.
Với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, các thành viên ban chỉ đạo đã đóng góp nhiều ý kiến xung quanh dự thảo quy chế tổ chức kỳ thi, đồng thời thẳng thắn nêu những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện nhiệm vụ và đề xuất hướng khắc phục.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh tuyển sinh là khâu đầu tiên của toàn bộ quá trình đào tạo và là một trong những nhiệm vụ rất quan trọng quyết định chất lượng đào tạo.
Trong Công an Nhân dân tuyển sinh đồng thời cũng là tuyển dụng với nhiệm vụ lựa chọn những học sinh có đủ điều kiện tiêu chuẩn vào đào tạo tại các trường Công an Nhân dân, góp phần bổ sung nhân lực và nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các thành viên ban chỉ đạo đề án.

Các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân phải tiếp tục được rà soát, chuẩn bị kỹ lưỡng, triển khai bài bản.
Tiến độ tổ chức các hoạt động phải được đảm bảo, tạo được những dấu ấn đậm nét về hình ảnh và truyền thống của các lực lượng cảnh sát trong công an nhân dân.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân nhấn mạnh tại phiên họp ban chỉ đạo diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội. Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng ban chỉ đạo.
đây là một trong những nội dung trọng tâm được trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thứ trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân nhấn mạnh tại phiên họp ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân nhấn mạnh tại phiên họp ban chỉ đạo
đây là một trong những nội dung trọng tâm được trung tướng nguyễn văn long phó trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân nhấn mạnh tại phiên họp ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân nhấn mạnh tại phiên họp ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân nhấn mạnh tại phiên họp ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm sáu mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân nhấn mạnh tại phiên họp ban chỉ đạo các hoạt động k
Quyết tâm, sự chủ động và những kết quả đã đạt được cho đến thời điểm này của các đơn vị là thành viên ban chỉ đạo.
Trong công tác tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, các đơn vị tiếp tục bám sát kế hoạch của Bộ Công an.
Xây dựng cụ thể lộ trình và phân công cụ thể người thực hiện, kịp thời báo cáo ban chỉ đạo giải quyết những vấn đề phát sinh.
Thường trực Ban chỉ đạo phát huy tốt hơn nữa vai trò trách nhiệm, thảo luận thống nhất cụ thể với từng nhóm đối tượng.
Công việc đối với từng đơn vị, chủ động dự báo tình hình sự kiện được tổ chức, nội dung hoạt động triển khai.
Nhằm đảm bảo tính khả thi cũng như đánh giá được hiệu quả tuyên truyền mang lại.
Thứ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị nghiên cứu sáng tạo thêm nhiều cách thức triển khai các hoạt động kỷ niệm.
Trong đó tạo sự lan tỏa mạnh mẽ hơn hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh sát nhân dân, đảm bảo tính kế thừa.
Mang ý nghĩa lâu dài, tạo dấu ấn trong dư luận xã hội, hướng tới kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm hai.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt khen thưởng tập thể và các cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong ekip làm phim Phố trong làng. Đây là bộ phim dài tập về đề tài công an xã.
Đã được phát sóng trên đài truyền hình Việt Nam, cũng là một trong những hoạt động trọng điểm.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Quá trình sản xuất phim Phố trong làng diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, toàn bộ ekip làm phim đã nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt việc phát sóng 58 tập trên VTV1.
Đài Truyền hình Việt Nam.
Đây là bộ phim với đề tài lần đầu xuất hiện trên sóng truyền hình với chủ trương triển khai bố trí công an xã chính quy.
Với những khó khăn vất vả từ cơ sở vật chất, những lề lối cũ ở làng quê.
Cùng với những phức tạp trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Vượt lên trên tất cả, cán bộ chiến sĩ công an chính quy đã từng bước giải quyết được những nút thắt.
Có được thiện cảm của nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự, giúp địa phương xây dựng nông thôn mới.
Bộ phim đã tạo hiệu ứng tốt, được dư luận đánh giá cao.
Thông qua đó cũng góp phần động viên lực lượng công an xã chính quy nâng cao ý thức trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ tại cơ sở.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc gửi lời cảm ơn và ghi nhận những tâm huyết cố gắng của Đài Truyền hình Việt Nam.
Trung tâm sản xuất phim truyền hình và toàn bộ ekip làm phim Phố trong làng đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị trong Bộ Công an.
Thông qua việc hình tượng hóa trong phim truyền hình đã phản ánh những khó khăn vất vả của lực lượng công an xã chính quy tại cơ sở.
Thứ trưởng nhấn mạnh, hiện Bộ Công an đã hoàn thành việc bố trí công an xã chính quy tại 100% các xã thị trấn, xuất hiện ngày càng nhiều tấm gương.
Hình ảnh đẹp về lực lượng công an xã chính quy trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch thiên tai với nhiều đóng góp cống hiến và cả những hy sinh mất mát.
Vì vậy, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn thời gian tới, Đài Truyền hình Việt Nam, Trung tâm Sản xuất phim truyền hình tiếp tục đồng hành, phối hợp cùng lực lượng công an.
Lan tỏa những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trong nhiều tác phẩm, bộ phim truyền hình. Qua đó để công chúng hiểu, thông cảm và chia sẻ với những nỗ lực.
Hy sinh thầm lặng của lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng công an tại cơ sở nói riêng, tất cả vì sự bình yên của nhân dân.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao tặng bằng khen của Bộ Công an cho hai tập thể và 6 cá nhân thuộc Đài Truyền hình Việt Nam.
Thành viên trong ekip sản xuất phim Phố trong làng vì đã có thành tích xuất sắc trong quá trình thực hiện bộ phim.
Sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc với Cục Kế hoạch và Tài chính Bộ Công an.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, Trung tướng Trịnh Ngọc Bảo Duy.
Cục trưởng Cục Kế hoạch và Tài chính cho biết, công tác phân bổ ngân sách năm 2022 được thực hiện theo đúng nguyên tắc định hướng.
Được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thông qua, bám sát hệ thống tiêu chí, định mức và phương pháp phân bổ dự toán chi thường xuyên ngân sách nhà nước.
Đến nay, Cục Kế hoạch và Tài chính đã hoàn thành thông báo chỉ tiêu, hướng dẫn các đơn vị tiếp nhận thực hiện các nguồn kinh phí theo quy định.
Thẩm định, theo dõi, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương thực hiện phân bổ dự toán chi an ninh thường xuyên năm 2022 cho các đơn vị trực thuộc.
Tham mưu Bộ duyệt ký phương án dự kiến kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Bên cạnh đó, tiếp tục nghiên cứu xây dựng dự thảo thông tư quy định về quản lý sử dụng tài sản công trong công an nhân dân.
Chia sẻ với những khó khăn vướng mắc trong công tác bảo đảm tài chính ngân sách, công tác kế hoạch đầu tư, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Kế hoạch và Tài chính.
Tiếp tục tham mưu, báo cáo đề xuất lãnh đạo bộ dự toán phân bổ kinh phí năm 2022, đôn đốc hướng dẫn các đơn vị địa phương thực hiện xử lý ngân sách năm 2022.
Lập dự toán ngân sách năm 2023 theo quy định, chủ động xây dựng kế hoạch, hoàn thiện trình Chính phủ đề án hiện đại hóa cơ sở vật chất của lực lượng công an nhân dân đến năm 2023.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu đơn vị cần rà soát, đánh giá hiệu quả các dự án đã đầu tư, việc sắp xếp cơ sở nhà đất trong Công an Nhân dân, phối hợp với các đơn vị triển khai lập các quy hoạch của Bộ Công an theo quy định.
Bên cạnh đó, cần chú trọng công tác bồi dưỡng, nâng cao năng lực chuyên môn, trách nhiệm của đội ngũ làm công tác kế hoạch tài chính từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Trực tiếp là đội ngũ cán bộ của đơn vị để đủ sức chỉ đạo hướng dẫn công tác kế hoạch tài chính trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã tạm giữ đối tượng Phạm Văn Dũng, sinh năm 1985, trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về hành vi giết người.
Dũng chính là hung thủ trong vụ sát hại người tình, phân xác gây xôn xao dư luận.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Dũng khai nhận tuy đã có vợ nhưng khoảng hơn một năm nay thông qua mạng xã hội quen biết và thuê nhà trọ sống cùng với chị Nguyễn Thị Thêm, sinh năm 1992, hiện đang làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Vào sáng ngày 23 tháng 3, Thêm đến nhà chị gái của Dũng trả đồ cá nhân để về thành phố Tam Điệp, nhưng Dũng không đồng ý, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó đối tượng giữ Thêm ở lại không cho đi. Đến khoảng 18 h 45 phút cùng ngày lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Dũng đã dùng tay bóp cổ Thêm đến khi ngừng thở.
Sau đó Dũng bỏ thi thể nạn nhân vào nồi nấu bánh chưng, mua xăng về đốt nhưng thấy mùi nên đã dập tắt lửa.
Vào trưa ngày 25 tháng 3, Dũng đem thi thể đến phòng tắm ở tầng 1, phân xác bỏ vào hai thùng nhựa rồi mang lên tầng 2 cất giấu vào trong tủ.
Đến ngày 27 tháng 3, ông Phạm Văn Năm là bố đẻ của Dũng về nhà.
Con gái thì phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường, thấy xe máy của Thêm nhưng không thấy người đâu.
Ông nghi ngờ con trai đã sát hại bạn gái nên đến cơ quan công an để trình báo, đồng thời khóa cửa đề phòng Dũng bỏ trốn.
Còn vào tối ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an huyện Bầu Bàng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai của đối tượng Nguyễn Viết Hoài, 36 tuổi, trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 28 tháng 3, Hoài mặc quần áo màu đen, đeo khẩu trang và mang theo túi xách màu đen.
Đi vào bên trong ngân hàng BIDV chi nhánh Mỹ Phước, phòng giao dịch Bầu Bàng có địa chỉ tại số 99A quốc lộ 13.
Thuộc thị trấn Lai Uyên, huyện Bào Bàng, tỉnh Bình Dương.
Sau khi vào ngân hàng, đối tượng Hoài lấy từ trong người một khẩu súng giơ lên trần nhà, đe dọa, sau đó liên tục bóp cò nhưng súng không nổ.
Thấy súng không nổ nên đối tượng bỏ chạy ra bên ngoài.
Tuy nhiên, khi vừa chạy ra đến sân thì bị lực lượng bảo vệ cùng với một số khách hàng kịp thời khống chế bắt giữ.
Bước đầu, Hoài khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp ngân hàng.
Khi thực hiện hành vi thì bị bắt giữ. Được biết Hoài đang bị công an tỉnh Đắk Lắk truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một nhóm gồm 9 thanh niên, cả nam và nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn hộ chung cư.
Trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã bị công an phường Nhân Chính và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Xuân phát hiện bắt giữ.
Từ nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, các trinh sát đã tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ số 1704 thuộc khu trung cư trên đường Lê Văn Lương, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Phát hiện 9 thanh niên đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 2,32 gram ma túy loại ketamin, hai lọ dung dịch nghi là ma túy.
Một đĩa thủy tinh, một thẻ nhựa, ba loa, một đèn nháy, một máy tính xách tay.
Cơ quan công an đã làm rõ ba đối tượng gồm Vũ Đình Dũng sinh năm 1997, quê ở Mỹ Hào, Hưng Yên.
Nguyễn Duy Hiển sinh năm 1999, quê ở Hải Phòng và Đinh Văn Thặng sinh năm 1999, quê ở Hưng Hà, Thái Bình có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng đều có kết quả xét nghiệm dương tính với ma túy.
Căn hộ số 1704 được Nguyễn Duy Hiển thuê lấy lý do tổ chức sinh nhật.
Hiển đã rủ thêm bạn đến cùng và cùng nhau sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng Vũ Đình Dũng, Nguyễn Di Hiển và Đinh Văn Thặng về hành vi tổ chức trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, thời gian qua từng có không ít sự việc đau lòng xảy ra có liên quan tới tai nạn đuối nước khi tắm biển.
Vào đêm qua tiếp tục xảy ra một vụ việc tại bãi biển Phạm Văn Đồng, thành phố Đà Nẵng.
Khiến một nạn nhân tử vong.
Vậy làm sao để tránh được những sự việc đáng tiếc xảy ra, nhất là tại những bãi tắm du lịch?
Sau đây là nhóm phản ánh của phóng viên thời sự.
Tại thành phố Đà Nẵng, sự việc xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 27 tháng 3.
Một nhóm 6 thanh niên xuống tắm biển ở bãi biển Phạm Văn Đồng, quận Sơn Trà.
Người trong nhóm bị nước cuốn trôi ra xa.
Bốn người đã được anh Hữu Toàn Trung, nhân viên đội cứu hộ các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Bơi thuyền súp ra ứng cứu kịp thời.
Người còn lại thi thể được tìm thấy trong đêm.
Điều đáng nói, theo quy định của Ban quản lý các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Đây không phải là khung giờ được phép tắm biển.
Nhân viên của đội cứu hộ chỉ làm việc đến 18 giờ 30 phút.
Khoảng 6 giờ rưỡi là em trực cứu hộ, hết 6 giờ rưỡi là em trực thêm 30 phút nữa, ngồi giờ nữa.
Trong khi là 30 phút này em còn bao nhiêu khách là em thổi khách lên bờ hết.
Xong hết 7 giờ cái em lên tắm rửa em thay đồ, cái em ra quán chị Lợi nó ngồi uống chai nước.
Khoảng 7 giờ 30 là có một chị bé lên kêu dưới nó đuối nước, em mới chạy xuống.
Chạy xuống em dùng ván cứu hộ với lại phao ra em vớt.
Tại thành phố Đà Nẵng, bãi biển du lịch kéo dài từ tuyến Phạm Văn Đồng đến tuyến Nguyễn Tất Thành.
Để đảm bảo an toàn cho du khách, ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Đã bố trí 19 tổ cứu hộ trải dài trên tuyến, mỗi tổ từ 3 đến 5 thành viên.
Các tổ làm nhiệm vụ khảo sát, giăng dây, đánh dấu khu vực tắm an toàn.
Và túc trực ứng cứu khi có tình huống xảy ra.
Trước đây, bình quân mỗi năm đội cứu hơn 200 người thoát khỏi những tình huống nguy hiểm.
Lưu ý với du khách và người dân khi mà tắm trên biển Đà Nẵng.
Chúng ta nên tắm ở khu vực có đội cứu hộ giang dai bảo vệ.
Tức là dân khi mà lực lượng đội cứu hộ dân gia bảo vệ là đội cứu hộ đã xác định vùng nước đó an toàn.
Cho khách tắm và đồng thời trong khung giờ mà lực lượng cứu hộ trực.
Tức là từ 5 giờ sáng cho đến 6 giờ rưỡi chiều.
Để tránh những sự việc như vừa xảy ra, phía ban quản lý cho biết trong thời gian tới.
Sau khi kết thúc khung giờ được phép tắm biển sẽ tăng cường công tác tuần tra nhắc nhở.
Chúng tôi sẽ cử lực lượng đi tuần tra dọc biển để nhắc nhở các người dân và du khách, các bạn trẻ.
Là không nên tắm biển.
chúng tôi vẫn ở ngồi giờ
Thứ hai là chúng tôi bằng hệ thống loa phát thanh và các phương án tuyên truyền bằng trực quan trên bờ biển.
Thì chúng tôi xác định cho khách họ thấy được là khung giờ đó chúng tôi không còn người để mà hỗ trợ họ khi có sự cố.
Hoạt động du lịch đang dần sôi động trở lại, không chỉ tại Đà Nẵng mà tại nhiều địa phương.
Rất đông người dân có nhu cầu vui chơi, du lịch, đi tắm biển.
Ngoài nỗ lực của cơ quan chức năng, các đơn vị quản lý thì yếu tố quan trọng đảm bảo an toàn.
Vẫn là ý thức của người dân.
Cần tuân thủ theo những chỉ dẫn đã được đưa ra.